Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố dự thảo thông tư điều lệ trường tiểu học nhằm thay thế cho thông tư số 41 năm 2010.
Trong đó có quy định là mới gây sự quan tâm chú ý của dư luận là cho phép học sinh có thể học vượt lớp trong phạm vi cấp học.
Bên cạnh ý kiến đồng tình thì có cũng không ít những ý kiến về phản đối về việc này.
Vâng, chị Khánh Thư này, có một vấn đề mà theo cá nhân tôi, nếu mà trẻ đủ phẩm chất và khả năng ấy.
Thì cái việc mà học vượt cấp tôi nghĩ là đấy là một việc rất là khoa học.
Nhưng mà theo cá nhân tôi nghĩ thì là mỗi trẻ đều có những cái điểm mạnh và điểm yếu của mình.
Ví dụ như là một em mà học giỏi toán nhưng không có nghĩa là em học giỏi tiếng Việt.
Thì cái việc học vượt cấp nó cũng sẽ là khá là khó khăn đấy ạ.
Vâng, rõ ràng thì còn nhiều ý kiến khác nhau với dự thảo thông tư này.
Và chúng ta sẽ cùng nghe ý kiến của các chuyên gia qua phản ánh sau đây.
Một trong những điểm mới đáng chú ý của dự thảo thông tư.
Mới cho phép học sinh có thể lực tốt và phát triển sớm về trí tuệ.
Được học vượt cấp trong phạm vi cấp học.
Thủ tục xem xét với từng trường hợp cụ thể được thực hiện theo ba bước.
Thứ nhất, cha mẹ học sinh có đơn đề nghị với nhà trường.
Thứ hai, hiệu trưởng nhà trường thành lập hội đồng khảo sát, tư vấn.
Thứ ba, căn cứ kết quả khảo sát của hội đồng tư vấn, hiệu trưởng xem xét quyết định.
Trên thế giới cũng có nhiều trường hợp các em không phải đến hai mươi mấy tuổi mới tốt nghiệp đại học.
Có nhiều em chỉ có mười mấy tuổi nó đã tốt nghiệp đại học rồi.
Thế cho nên cái quy chế này là một cái quy chế mở.
Cho nên riêng cá nhân tôi thì rất là tán thành và ủng hộ.
Thực tế, học sinh học vượt lớp không phải chưa có tiền lệ ở Việt Nam cũng như trên thế giới.
Vượt trội về trí tuệ có thể vượt lớp là rất đúng về mặt khoa học.
Tuy nhiên, đánh giá từ góc độ tâm lý, nhiều chuyên gia cho rằng cần phải cân nhắc kỹ lưỡng.
Chúng ta cho học sinh vượt cấp thì có thể sẽ dẫn đến.
Là các em có những vấn đề về mặt tâm lý.
Bên cạnh đó là trong một lớp học mà xuất hiện một em học sinh nhỏ tuổi hơn.
Nhưng lại học rất rất giỏi thì có thể sẽ kích thích cho các bạn cùng lớp.
Sẽ cảm thấy rất là khó chịu và các bạn có thể sẽ bắt nạt, cô lập.
Hoặc là tẩy chay em học sinh đó, dẫn đến là sẽ có những cái biểu hiện tâm lý bất ổn từ phía em học sinh này.
Nhiều ý kiến cũng cho rằng việc áp dụng quy định này cũng cần tính đến độ tuổi và cấp học.
Bởi với học sinh cấp trung học cơ sở hay trung học phổ thông.
Có thể phù hợp hơn vì lúc đó các em đã hình thành được sở thích và năng lực cũng bộc lộ khá rõ.
Tuy nhiên với tiểu học thì cần phải có đánh giá khoa học và cẩn thận vì lứa tuổi các em còn rất nhỏ.
Chúng ta cũng phải hết sức thận trọng.
Đặc biệt là ở cái cấp dưới như là tiểu học.
Không cẩn thận là chúng ta sẽ lại đẩy phụ huynh vào một cái vòng đua.
Đua cho con làm sao mà để nó học vượt lớp lên.
Phụ huynh thì rất thích thành tích và rất thích con mình là thần đồng.
Thì không cẩn thận là chúng ta lại đẩy các cháu vào cái guồng.
Cũng theo chuyên gia, mong muốn khuyến khích tận dụng được các nhân tài.
Cũng như giúp các em rút ngắn bớt thời gian học phổ thông là đúng.
Xong từ những nguy cơ về tâm lý khi trẻ học vượt lớp có thể gặp phải.
Thì các chuyên gia cũng khuyến nghị.
Việc thực hiện vượt lớp chỉ nên là hiện tượng cá biệt và có sự di chuyển linh hoạt.
Chứ không nên đưa thành quy định cứng được đóng khung trong điều lệ trường học.